Sáng ngày 27 tháng 9 tại chùa Phủ Liễn, thành phố Thái Nguyên, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ cầu siêu tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Lễ cầu siêu có các cấp chính quyền cùng đồng bào, nhân dân và đông đảo các tăng ni, Phật tử tỉnh Thái Nguyên tham dự.
lễ cầu siêu có các cấp chính quyền cùng đồng bào nhân dân và đông đảo các tăng ni phật tử tỉnh thái nguyên tham sự
Vô hạn đối với tăng ni Phật tử và nhân dân cả nước nói chung, Thái Nguyên nói riêng.
Giới tăng ni Phật tử Thái Nguyên luôn nhớ về một vị chủ tịch nước thân thiện, gần dân, hết lòng vì nước, vì dân, vì Phật Pháp và dân tộc.
Cũng tại buổi lễ, các chư tăng Phật tử cùng tụng niệm cầu mong Chủ tịch nước Trần Đại Quang được siêu sinh tịnh độ, độ trì cho quốc thái dân an, đất nước phát triển, người dân có cuộc sống an lành.